Số liệu thống kê sơ bộ mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 của tháng 8, tức là từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 8 đã vượt 23 tỷ đô la Mỹ.
Kết quả đạt được trong nửa đầu tháng 8 đã đưa tổng trị giá xuất nhập khẩu của cả nước đến hết ngày 15 tháng 8 đạt 310,41 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,4%, tương ứng giảm 1,37 tỷ đô la Mỹ về số tuyệt đối so với cùng kỳ năm 2000.
Về xuất khẩu, tổng trị giá hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam trong nửa đầu tháng 8 năm 2020 đạt 12,68 tỷ đô la Mỹ, giảm 9% so với kỳ 2 tháng 7, chủ yếu ở một số nhóm hàng như máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, hàng dệt may, gỗ và sản phẩm gỗ, giày dép các loại, hàng thủy sản.